Hiện nay các nhà vườn ở thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên đang thu hoạch nhãn chín sớm với niềm vui nhãn được mùa, năng suất ước đạt 8 tấn một hecta, được giá từ 40 đến 60 nghìn đồng một kg, cao hơn so với năm trước.
Theo Phòng Kinh tế thành phố Hưng Yên, tổng diện tích trồng nhãn của thành phố Hưng Yên khoảng 900 ha, trong đó nhãn trà sớm chiếm 15% diện tích, ước sản lượng nhãn cả vụ hơn 10.000 tấn.
Chất lượng nhãn năm nay ngon, quả to đều, vỏ mọng, cùi dày, ngọt. Đã có nhiều doanh nghiệp đến ký hợp đồng ghi nhớ thu mua nhãn sản xuất theo quy trình VietGAP trên diện tích 54 ha ở thành phố Hưng Yên.